Nhân 50 triệu đồng. Hầu hết gia đình các nạn nhân đều có hoàn cảnh khó khăn, cha mẹ già, con thơ dại.
Tính đến thời điểm này, công ty đã hỗ trợ gia đình mỗi nạn nhân bị tử vong khoảng 70 triệu đồng.
Trong đó gồm chi phí đi lại, cứu chữa, vận chuyển thi thể nạn nhân về quê mai táng và 60 triệu đồng tiền mặt.
Đối với 17 hành khách bị thương, công ty chịu hoàn toàn kinh phí điều trị.
Đồng thời cấp cho mỗi người một thẻ đi xe Phương Trang miễn phí trong vòng một năm.